Công an tỉnh Bình Thuận vừa cho biết đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường vụ nổ xảy ra tại nhà ông Nguyễn Văn Bé tại thôn Quý Hải, xã Long Hải, huyện đảo Phú Quý.
Qua khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ các đồ vật dấu vết liên quan đến vụ cháy nổ, nhất là đã phát hiện bên trong ngôi nhà của ông Nguyễn Văn Bé các vật liệu nổ gồm 18,3 kg bột có thể là thuốc nổ TNT hỗn hợp, 834 kiếp nổ.
Cán bộ điều tra đã lập biên bản thu giữ. Từ các tài liệu điều tra và kết khám nghiệm hiện trường, Công an huyện đảo Phú Quý nhận định tại nhà ông Nguyễn Văn Bé xảy ra cháy, tác động đến vật liệu nổ có thể là thuốc TNT hỗn hợp gắn sẵn kíp được cất giấu phía sau nhà đã gây ra nổ lớn 2 tiếng liên tiếp.
Trước đó vào khoảng 18 giờ 30 phút ngày 1 tháng 6, tại nhà của ông Nguyễn Văn Bé ở thôn Quý Hải, xã Long Hải phát ra hai tiếng nổ lớn liên tiếp, làm bị thương 5 người và hư hại hàng chục căn nhà.